Kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức mới nhất về tình hình Covid-19 hiện nay trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, mới đây Covid-19 bất ngờ sụt giảm ở Nhật Bản đã khiến cho cả thế giới xôn xao.
Vậy nguyên nhân nào lại khiến đất nước đã từng có hơn 20.000 ca mắc một ngày lại có thể tụt giảm theo chiều hướng thẳng đứng như thế?
Thông tin chi tiết xin được gửi đến quý vị ngay sau đây.
Mới đây tại thủ đô Tokyo của Nhật Bản đã báo cáo 27 ca nhiễm mới nCoV, mức thấp nhất trong năm vào ngày 24 tháng 11 với 5 ca nhiễm và không ghi nhận thêm ca tử vong vì COVID-19.
Theo chính quyền Tokyo, số ca nhiễm nCoV trung bình hàng ngày tuần này ở thành phố là 14,3 ca, giảm so với con số 21,1 ca tuần trước.
Tokyo ghi nhận 8 bệnh nhân mắc covid mười chín đang nguy kịch, không thay đổi với một ngày trước đó.
Thành phố báo cáo thêm ca tử vong.
Vì đại dịch trong 24 giờ qua.
Ca nhiễm ncov mới tại các khu vực khác ở Nhật Bản như Hokkaido và Osaka lần lượt là 12 và 13 ca.
Trong khi Aichi ghi nhận thêm 6 ca nhiễm và Fukuoka là 11 ca nhiễm. Theo số liệu thống kê từ Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản cho biết.
Nhật Bản trong 24 giờ qua ghi nhận thêm 112 ca nhiễm nCoV, nâng tổng ca nhiễm toàn quốc lên hơn 1,7 triệu.
Số ca tử vong vì COVID-19 ở nước này tăng thêm một ca.
Nâng tổng số người chết lên hơn 18.
Số ca mắc và tử vong do COVID-19 giảm mạnh ở Nhật Bản, đã có giả thuyết cho rằng biến thể Delta tại Nhật Bản đã tích lũy quá nhiều đột biến.
Với một protein không cấu trúc có khả năng sửa lỗi di truyền của ncov có tên là nsb mười bốn.
Kết quả là virus vật lộn tự sửa chữa các lỗi sai một thời gian dài, cuối cùng dẫn đến tự hủy diệt.
Tuy nhiên, đứng về phương diện di truyền học.
Các chuyên gia cho rằng còn nhiều vấn đề phải xem xét.
Theo đánh giá của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Số ca nhiễm và tử vong do COVID-19 ở Nhật Bản mới giảm ít ngày, chưa có dấu hiệu vững bền.
Chúng ta cần chờ xem những ngày sắp tới diễn ra thế nào.
Chúng ta cũng cần xét đến khả năng xấu hơn, đó là đây chỉ là giai đoạn SARS-CoV-2 đang suy tính để có những chiến lược mới tấn công con người.
Và chúng ta tạm gọi giai đoạn này là giai đoạn chờ.
Mặt khác, trong tiến trình đấu tranh sinh tồn.
Có thể có các biến thể thích ứng được với những điều kiện hoàn cảnh mới.
Những biến thể đó có thể lại tiếp tục làm mưa làm gió với sức khỏe của chúng ta.
Cũng vì lý do này mà ta đừng chủ quan trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Có thể COVID-19 đã xuất hiện những biến thể đi theo chiều hướng ngược lại.
Ít gây độc hơn, ít khả năng lây lan hơn.
Đột biến ở đây hoàn toàn ngẫu nhiên và nó đi theo chiều hướng nào?
Tùy thuộc vào từng điều kiện hoàn cảnh và các yếu tố tác động của môi trường, của con người.
Còn tại châu Phi, nơi cũng có tình trạng gần giống Nhật Bản.
Điều kiện sinh hoạt và cơ sở hạ tầng của châu Phi còn nhiều khó khăn.
Người ta cho rằng châu Phi chưa đô thị hóa cao.
Người dân tiếp xúc cộng đồng ít, được miễn nhiễm do bị sốt rét và các bệnh khác.
Tất cả những luận cứ ấy cần được khảo sát kỹ lưỡng hơn, vì nếu đó là sự thật.
Thì chúng ta sẽ có các cơ sở lý luận để thiết lập được những phương thức phòng chống covid mười chín tốt nhất.
Theo các chuyên gia, với covid mười chín.
Chúng ta còn hiểu quá ít về nó.
Chính vì thế, chúng ta chưa loại trừ được nó và chọn cách sống chung an toàn.
Vì thế, con người không bao giờ được chủ quan với COVID-19.
Vẫn phải tiếp tục chiến đấu với loại virus nguy hiểm có 102 này.
Về việc số ca COVID-19 tại Nhật Bản giảm theo chiều thẳng đứng.
Từ gần 20.000 ca ngày 29 tháng 8 năm 2021 xuống 73 ca ngày 24 tháng 11 năm 2021.
Và chỉ có hai bệnh nhân tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu đã cố tìm hiểu nguyên do từ giới y khoa.
Và từ chính những người Nhật Bản mà ông đã gặp.
Từ những gì quan sát được, theo ông có 3 nguyên nhân dẫn đến việc các ca nhiễm ở Nhật Bản giảm đột ngột, đó là.
Mức độ bao phủ vaccine cao, sự ủng hộ của công chúng với sử dụng khẩu trang.
Tuân thủ quy tắc 5K.
Đó chính là sự thay đổi chiến lược xét nghiệm.
Phân tích sâu hơn về ba lý do then chốt này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu có quan điểm như sau.
Dù việc tiêm vaccine vẫn có thể gây ra tác dụng phụ, thậm chí là phản ứng với vaccine dẫn đến tử vong.
Nhưng chúng ta không thể phủ nhận vai trò của vaccine.
Hiện nay, tiến độ phủ vaccine của Nhật là rất tốt.
Thời gian tiêm cũng đã đủ để vaccine phát huy tối đa tác dụng phòng vệ.
Cho đến nay, đã có 79,2% người dân, 100 triệu trên 125,8 triệu dân tiêm mũi 1 và 76,9% tiêm mũi 2.
Đây là yếu tố quan trọng trong thành quả chống dịch của Nhật Bản.
Về chiến lược xét nghiệm tại Nhật Bản thì đã có sự thay đổi.
Họ chỉ xét nghiệm miễn phí những người có triệu chứng nghi nhiễm virus và những người tiếp xúc gần với người nhiễm bệnh.
Ngoài ra, chính phủ Nhật vừa bổ sung khoản ngân sách để làm xét nghiệm PCR miễn phí cho những người không thể tiêm vaccine.
Chính sách này kéo dài đến tháng 3 năm 2022.
Những đối tượng khác muốn xét nghiệm sẽ phải tự trả tiền và chi phí mỗi lần khoảng 200 USD.
Ngoài ra, người dân có thể mua test nhanh kháng nguyên đang được bán tự do ở ngoài để tự kiểm tra.
Tuy nhiên, theo chuyên gia quan sát, rất ít người dân làm điều này.
Số lượng xét nghiệm trên toàn quốc giảm đi rõ rệt so với lúc cao điểm.
Cũng có khả năng người nhiễm không có triệu chứng nên không xét nghiệm và tự khỏi.
Quan trọng nhất vẫn là tự bảo vệ bản thân bằng cách tuân thủ 5K.
Tuân thủ 5K là đặc sản của người Nhật.
Đeo khẩu trang đã thành thói quen ngấm sâu vào ý thức của họ.
Thậm chí một người bạn Nhật Bản của tiến sĩ cho hay.
Nếu không đeo khẩu trang, cô cảm thấy mình đang bị thiếu một cái gì đó.
Hơn nữa, người Nhật thường không nói chuyện ở nơi công cộng.
Những việc tưởng chừng nhỏ nhặt nhưng lại có ý nghĩa lớn trong việc phòng chống các bệnh lây nhiễm qua đường hô hấp.
Người Nhật Bản lại rất sạch sẽ, ít tiếp xúc ôm hôn như người Mỹ hay châu Âu.
Có thể chính thói quen sống này cũng là một cách giảm sự lây lan trong cộng đồng.
Rất nhiều giả thuyết được đưa ra để lý giải cho việc virus dần biến mất này.
Tuy nhiên, chúng ta cần phải lưu tâm, virus SARS-CoV-2 này vô cùng khác biệt và khó lường.
Đây cũng có thể là thời gian tu tạm thời của chúng để tạo ra biến chủng khác nguy hiểm hơn.
Tất nhiên còn có nhiều yếu tố khác cần phân tích như thuyết virus tự hủy do nhà di truyền Ituro Inoue đặt ra.
Tuy nhiên, giả thuyết này vẫn chưa được kiểm chứng.
Những vị đồng nghiệp Nhật Bản của tiến sĩ cũng đang đi tìm hiểu giả thuyết này.
Trong khi những vị đồng nghiệp khác của ông tại Nara.
Lại cho rằng.
Người Nhật có hệ miễn dịch đặc biệt.
Tuy nhiên, họ vẫn chưa trả lời được câu hỏi.
Vì sao có thời điểm số ca mắc mới tại Nhật lên tới gần 20.000 người trên một ngày?
Nhật Bản từng đứng trên bờ vực COVID-19 hồi tháng 7.
Song giờ đây, chứng kiến đà giảm số ca nhiễm đáng kinh ngạc.
Đến mức các chuyên gia hồi tháng 10 còn không thể hiểu nổi nguyên nhân.
Covid-19 vẫn còn là bài toán khó cho nhân loại.
Nhưng Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu cho rằng.
Có lẽ chính tâm lý bình tĩnh.
Không run sợ trước loại virus này là sức mạnh giúp người Nhật đánh bại được chúng.
Nhưng chúng ta vẫn rất cần một định hướng và chiến lược rõ ràng, mạnh mẽ.
Để kiểm soát sự lây lan của virus trong cộng đồng tiêm chủng hiện nay.
Thế giới đã bị virus SARS-CoV-2 đánh lừa.
Khi coi nhẹ sự lây nhiễm ở những người trẻ không triệu chứng.
Sars cov hai đã dùng môi trường này để âm thầm.
Lan nhanh tấn công các người lớn tuổi và bệnh nền.
Với những thảm họa to lớn cho y tế và kinh tế toàn cầu.
Thưa quý vị, chúng ta có thể thấy tình hình dịch bệnh diễn ra vẫn còn phức tạp.
Tuy nhiên, bí ẩn tự diệt của COVID-19 ở Nhật Bản, châu Phi.
Bằng những lý do đơn giản như là tiêm chủng COVID, tuân thủ 5K.
Và thay đổi kế hoạch xét nghiệm đã tạo hy vọng cho Việt Nam.
Về viễn cảnh không có COVID-19 trong tương lai.
Nhưng chúng ta vẫn chưa thể chủ quan mà vẫn phải tăng cường phòng chống dịch bệnh.
Để Việt Nam có kịch bản như Nhật Bản trong tương lai.
Thì chúng ta vẫn cần hai mũi nhọn là vaccine và tuân thủ 5K.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.